Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với bốn đối tượng tham gia vụ hỗn chiến đánh nhau gây mất an ninh trật tự ở phường Tự An.
Thành phố Buôn Ma Thuột vào đêm ngày 28 tháng 6 để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Theo kết quả điều tra, do có mâu thuẫn từ trước với Thái Phi Trung, 29 tuổi.
Ở phường Tự An thành phố Buôn Ma Thuột nên khoảng 18 h 30 phút ngày 28 tháng 6.
Nguyễn Đoàn Tú Khoa chú tại thành phố Buôn Ma Thuột đã lôi kéo hơn 30 thanh niên đến nhà Trung để ẩu đả.
Tại đây Trung cũng đã tập hợp khoảng 20 đối tượng sử dụng dao dựa, chai thủy tinh đựng xăng để tham gia hỗn chiến.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ hai xe ô tô, nhiều dao dựa và chai thủy tinh có chứa xăng.
Đến nay, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã khởi tố bắt tạm giam 16 đối tượng.
Riêng hai đối tượng cầm đầu là Trung và Khoa vẫn đang bỏ trốn.